nếu như không có người ta thì mình sẽ không làm được cái việc bố thí của mình
Không có người ta thì mình sẽ không làm được cái việc bố thí của mình. Nếu như tất cả ai người ta cũng đầy đủ hết rồi thì mình cho ai?
Mà mình bố thí cho người ta, mình phải không bắt buộc đòi hỏi người ta phải mang ơn mình.
Mà trái lại mình phải mang ơn người ta.
Người ta là ân nhân của mình.
Mình nghĩ như vậy thì cái việc bố thí của mình nó mới rốt ráo được.
Còn bây giờ mình cứ coi trọng khi mình cho người ta 1 triệu, 2 triệu hay 50 triệu.
Thì mình lại phải bảo tôi không có tôi thì anh làm sao có số tiền đấy.
Thì cái việc bố thí của mình nó nhỏ nhoi, nó hạn chế.
Trong cái khoảng cách ở đấy nó không có mặn tình nghĩa hơn, hiểu không?
Mình phải hiểu được cái nghĩa bố thí của nó như thế.
Phải ra đi khi anh Thọ mới 6 tuổi. 2 năm sau, người cha vì đau buồn mà đổ bệnh nên cũng theo vợ về nơi chín suối.
Thương em sống cơ cực.
Các chị gái quyết định gửi người em trai út sang sống nhờ nhà cậu ruột.
Kể từ đây, thân phận của một đứa trẻ mồ côi khiến anh Thọ đổi khác.
Nhất là khi người cậu gửi anh Thọ vào học nội trú tại trường.
Dành cho các con em thương binh liệt sĩ ở thị xã Bắc Ninh.
Từ miền núi xuống đồng bằng, anh Thọ như dòng sông nhỏ thích thú dạo chơi hết những khúc quanh.
Anh nghịch ngợm, thích đánh nhau, thích nếm trải tất cả khẩu vị của cuộc đời như bao cậu con trai khác.
Đến lứa tuổi trưởng thành, không có ai để dựa dẫm nương tựa.
Nên anh dần xa vào những thói hư tật xấu.
Chẳng có thứ gì là anh không thử qua.
Rượu chè, cờ bạc, gây gổ, đánh nhau.
Đến năm lớp 11, Thọ bỏ học giữa chừng, chơi bời lêu lồng.
Anh còn giấu các chị bán cả mảnh đất hương hỏa của bố mẹ để lại để lấy tiền ăn chơi.
Sau đó Thỏ đi học lái xe rồi giạt vào Sài Gòn.
Cuối năm 1990, Thọ vào Lâm Đồng làm thuê kiếm sống.
Một mình lang thang nơi đất khách quê người không công ăn việc làm.
Đói khát vất vưởng.
Được người nói cho anh biết ở tu viện An Lạc đang cần thuê người chăm bón rừng cà phê.
Anh Thọ đã tìm đến đó mà không ngờ cuộc đời anh một lần nữa đổi khác.
Này, anh quyết định gửi mình vào cửa Phật.
Ban đầu cuộc sống tu hành không dễ dàng như việc xuống tóc.
Khoác lên người bộ đồ tu sĩ.
Mỗi ngày anh Thọ phải dậy từ lúc 3 giờ sáng để tụng kinh.
Và ngồi thiền đến 6 giờ cùng các bạn đồng môn cuốc đất tưới sau.
Từ một thanh niên quen sống lang bạt.
Anh Thọ phải tự gò mình vào khuôn khổ.
Ở tu viện mọi người đều ngủ vào tầm 9 giờ.
Do không quen ngủ sớm nên phải mất nhiều tháng sau đó.
Anh Thọ mới quen với nếp sinh hoạt này.
Những bữa ăn ở tu viện thường chỉ có cháo trắng, muối, rau.
Nhưng công việc lao động nặng nhọc không kém bất cứ ai.
Có lần nhìn anh Thọ gánh được đôi quang nước đá chóng mặt vì đói.
Sư thầy ân cần bảo nếu không chịu được con có thể trở lại cuộc sống bình thường bất cứ lúc nào.
Ngay lập tức anh Thọ đặt đôi quang gánh xuống chắp tay trước ngực.
Mô Phật, con đã quyết chí tu hành, khó khăn thế nào con cũng sẽ vượt qua.
Như hòn sắt thô dần được mài rũa.
Dần dần không chỉ quen với nếp sinh hoạt lành mạnh ở tu viện.
Anh Thọ còn thấm nhuần những giáo lý nhà.
hãy tin anh thọ nhé
Tin anh xuất gia, các chị của anh đã lăn lội vào tu viện An Lạc khóc lóc van xin em chuyển ý.
Dù gì thì gia đình cũng chỉ có mỗi anh Thọ là con trai độc nhất.
Các chị anh còn nói nếu như anh cứ nhất quyết đi tu thì là bất hiếu với bố mẹ, với cả tổ tông.
Như thế đồng nghĩa với việc sẽ không còn ai nối dõi tông đường.
Thường các anh chị, nhưng anh Thỏ nghĩ sống trên đời để trở thành một người tốt.
Làm những việc có ích mới khó.
Anh sợ nếu anh hoàn tục những cám dỗ trần ai sẽ lại kéo anh vào vòng mê muội.
Thế nên, kể cả những ngày sau đó, những cánh thư đẫm nước mắt của các chị gái gửi vào.
Anh đọc rồi lại cất kỹ nơi đáy hòm để không bị quyến luyến phân tâm.

nó dễ lắm

Nhà Phật nói là chữ duyên.
Nếu mà mình nhờ có cái duyên đấy mà con người mình thay đổi.
Từ cái chỗ là một cái cục sắt vụn.
Mà bây giờ nó trở thành một cái búa hay dao, cái liềm có ích cho đời.
Thế là mình được vào chùa người ta tôi luyện.
Mình trở thành con người lương thiện hẳn hoi.
Mình bỏ được thuốc lá, bỏ được rượu.
Thói hư tật xấu mình có thể bỏ.
Và lương tâm mình nó trong sáng hơn.
Nhưng khi mình chưa biết đạo Phật.
Mình có thể ăn nói bừa bãi về hành động, lời nói, sự suy nghĩ của mình.
Nó là một người thanh niên đời thường.
Có thể sẵn sàng làm những việc xấu.
Nhưng mà khi được ở trong nhà chùa được tôi dưỡng học giáo lý.
Thì con người của mình nó thay đổi nhiều lắm.
Thấm nhuần giáo lý nhà Phật.
Anh Thọ luôn ao ước được làm một việc gì đó có ích cho đời.
Khi tình cờ xem chương trình truyền hình.
Tại Bệnh viện Nhi Trung ương.
Ngay lập tức trong đầu anh xuất hiện ý nghĩ.
Sẽ lấy một phần nội tạng của mình.
Để cứu sống người khác.
Nghĩ là làm.
Anh Thọ viết đơn xin hiến nội tạng gửi đến các bệnh viện lớn.
Nhưng chờ mãi không thấy một nơi nào hồi âm.
Điều đó khiến cho anh Thọ luôn cảm thấy trăn trở.
Có lần anh Thọ đã lặn lội đến một bệnh viện nơi anh đã.
từng gửi đơn xin hiến nội tạng để hỏi lý do vì sao mà nguyện vọng của.
Anh mãi vẫn chưa được chấp nhận.
thứ năm trước anh thọ cũng như vậy
Vì khi nhận được đơn, chúng tôi cứ tưởng ai đó đùa.
Lần tình cờ đọc trên báo.
Thấy một cháu bé ở Hà Nội.
Cần được ghép gan. Anh Thọ.
Đã bắt xe.
Đò từ Lâm.
Đồng ra mong được hiến gan để cứu.
Cháu bé. Thế nhưng ước vọng tốt đẹp đã không thể.
Trở thành hiện thực. Chỉ vì cái chỉ.
Mọi việc trong nhà từ chăm con, cơm nước đến quây chuồng nuôi vài chục con gà không chỉ đều cho anh đảm nhiệm mà còn đảm nhiệm trong vui vẻ, tự nguyện.
Chia sẻ lý do hoàn tục của mình, anh Thọ chỉ đổ tại duyên nghiệp nên tu chưa đậu.
Nhưng có lẽ lý do chính vẫn là sự mong mỏi ước cao của những người chị hàng đêm mong anh hoàn tục để có ngày nối dõi tông đường, hương hỏa cho cha mẹ.
Năm 2009, anh Thảo lấy vợ và sinh được hai người con, một trai một gái.
Cuộc sống tuy đảm bạc nhưng anh Thọ luôn nhận mình là người may mắn.
Vì theo quan điểm của anh, hạnh phúc không phải là lắm tiền nhiều của, mà là con cái khỏe mạnh, ngoan hiền, cuộc sống vợ chồng hài hòa ấm êm.
Mặc dù đã hoàn tục theo ước nguyện của gia đình, nhưng với anh Thọ thì tu là cốt lõi.
Thế nên anh vẫn tự nuôi dưỡng dự định.
Khi nào đứa con gái út bước sang học cấp 2, anh sẽ tu trở lại.
Không những thế, anh còn đau đáu một tâm nguyện nữa là hiến gan và hiến xác mình cho y học.
Hơn ai hết, anh thấu hiểu, chết là hết.
Cơ thể chôn xuống đất vài ngày là phân hủy, nên anh muốn hiến tặng cho những người bất hạnh nội tạng của mình để cứu sống họ hoặc giúp ích cho sinh viên ngành y có điều kiện thực tế để nghiên cứu học tập.